Một vụ vận chuyển hơn 450 kg thịt lợn và xương tủy dê đã bốc mùi hôi thối sắp tuồn ra thị trường vừa bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện.
Vào dạng sáng ngày 20 tháng 1 trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua huyện E Leo, tổ công tác đã dừng kiểm tra chiếc xe khách của nhà xe Vương Chi. Tài xế điều khiển xe là Nguyễn Kế Cường.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện dưới khoang chứa hành lý có 14 thùng xốp, bên trong đựng hơn 330 kg thịt lợn và hơn 120 kg xương tủy dê không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, đã bốc mùi hôi thối.
Lực lượng chức năng đã tiến hành xử lý vi phạm và tiêu hủy số thực phẩm trên.